Xin chào quý vị và các bạn.
Không khí lạnh ở phía Bắc đang suy yếu dần và di chuyển ra phía đông.
Đưa trường gió đông đến đông nam ẩm từ biển vào trong đất liền.
Bởi vậy thời tiết miền Bắc trong đêm và sáng nhiều mây kèm theo sương mù.
Có lúc có mưa nhỏ mưa phùn, tập trung ở ven biển và đồng bằng Bắc Bộ.
Trời chỉ còn rét nhẹ trong đêm nay.
Ban ngày thời tiết khô ráo hơn với nhiệt độ vào khoảng 22 hai mươi năm độ.
Riêng tại khu Tây Bắc từ 25 đến 28 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn nằm trong sự bao trùm của khối không khí khô.
Từ biển lấn vào nên trong ngày mai vẫn không có mưa.
Ban ngày trời nắng nhiều với nhiệt độ từ 30 đến 33 độ.
Ở khu vực Tây Nguyên, 32 ba mươi năm độ ở miền Tây Nam Bộ.
Riêng tại miền Đông Nam Bộ sẽ có nắng nóng với nhiệt độ 35 ba mươi bảy độ.
Có nơi trên 37 độ.
Do hạn hán nên đã nhiều tháng qua trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng không có mưa.
Khiến cho mực nước nhiều hồ thủy lợi và thủy điện sụt giảm mạnh.
Nhiều khu vực trên địa bàn có nguy cơ bị thiếu nước cao.
Cụ thể tại xã Tân Nghĩa, huyện Di Linh đã gần 4 tháng nay chưa có cơn mưa nào.
Khiến cho mực nước trên hồ thủy điện Đồng Nai 2 xuống hơn 20 mét.
Đây là mực nước thấp kỷ lục, mất hơn một nửa lượng nước của lòng hồ này.
Việc này đã ảnh hưởng nhiều đến tưới tiêu của xã Tân Nghĩa và các địa phương lân cận.
Còn tại Nam Bộ, trong bối cảnh thời tiết không mưa, ngày nắng.
Mực nước trên các sông biến đổi chậm. Dự báo xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long.
Sẽ tăng dần đến giữa tuần này, tức là khoảng ngày 13 đến 14 tháng 3, sau đó sẽ giảm dần.
Xâm nhập mặn sẽ có ảnh hưởng đến nguồn nước ngọt tại nhiều địa phương trong vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Nhất là tại các tỉnh Tiền Giang, Bến Tre, Hậu Giang, Trà Vinh và Sóc Trăng.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai ở mức cấp 2.
Trên biển, khu vực Bắc, giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa có mưa vài nơi.
Gió phổ biến cấp 4, cấp 5, tầm nhìn xa thông thoáng.
Khu vực Hà Nội đêm và sáng nhiều mây và có sương mù, có lúc có mưa nhỏ.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, nhiệt độ từ 17 đến 24 độ.